Tại thành phố Huế, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai phối hợp với Bộ Công Thương và Tập đoàn Điện lực Việt Nam tổ chức hội nghị nâng cao hiệu quả phòng chống lũ các hồ chứa khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận và đánh giá những kết quả đã và đang đạt được trong công tác phòng chống lũ các hồ chứa trong khu vực.
Tuy nhiên, trước những diễn biến phức tạp của tình hình thời tiết đã và đang đặt ra rất nhiều khó khăn, thách thức.

tuy nhiên trước những diễn biến phức tạp của tình hình thời tiết đã và đang đạt ra rất nhiều khó khăn thách thức
tại hội nghị các đại biểu đã tập trung thảo luận và đánh giá những kết quả đã và đang đạt được trong công tác phòng chống lũ các hồ chứa trong khu vực